Sau nửa ngày xét xử vào cuối giờ chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã quyết định hoãn phiên xử vụ án giết người cướp tài sản rồi giấu xác phi tang từng gây chấn động dư luận tại tỉnh Lâm Đồng vào tháng 1 năm 2018 để triệu tập thêm nhân chứng.
Bị cáo Trần Quốc Vũ trú tại xã Đinh Lạc, huyện Di Linh bị đưa ra xét xử với hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Theo điều tra, do nợ anh Võ Thành Tuấn, chú tại huyện Di Linh, khoản tiền 15 triệu đồng và bị anh Tuấn đòi, xin khất không được, nên trưa ngày 23 tháng 1 năm 2018, khi anh Tuấn đến nhà đòi nợ, giữa hai người xảy ra to tiếng xô xát. Vũ đã dùng dây dù siết cổ anh Tuấn, sau đó chở xác nạn nhân vào vườn cà phê của gia đình tại xã Tam Bố, huyện Di Linh, lấy đi tài sản trên người nạn nhân rồi chôn xác phi tang.
Quá trình xét hỏi, Vũ đã khai những tình tiết không khớp với bản cáo trạng nên hội đồng xét xử đã hoãn phiên xét xử.
Để cơ quan chức năng làm rõ. Trước đó vào ngày 24 tháng 7, phiên tòa xét xử Vũ cũng đã bị hoãn.